Tại khu du lịch Tam Cốc Bích Động, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã chính thức khai mạc tuần lễ du lịch Ninh Bình với chủ đề Sắc vàng Tam Cốc Tràng An năm 2000.
Đây là một trong những sự kiện nhằm đẩy mạnh công tác quảng bá, giới thiệu những nét đặc sắc hấp dẫn về tài nguyên du lịch của Ninh Bình.
Tuần lễ du lịch sắc vàng Tam Cốc Tràng An được tổ chức trong nhiều năm trở lại đây, chọn đúng thời điểm lúa chín vàng, những cánh đồng lúa nằm trong các thung lũng và trải dài dọc sông Ngô Đồng như những dải lụa vàng mềm mại bao quanh các dãy núi.
Với hình ảnh những chiếc thuyền nối đuôi nhau trên dòng sông Ngô Đồng, xuôi qua các hang Cả, hang Hai, hang Ba và đền Suối Tiên, Ninh Bình lâu nay đã trở thành một điểm đến du lịch sinh thái gắn với văn hóa tâm linh.
Khám phá cuộc sống, văn hóa của người dân địa phương.
Niên mà chúng tôi muốn là thông qua cái sự kiện Sắc vàng Tam Cốc này thì muốn tuyên truyền, quảng bá, giới thiệu về những cánh đồng lúa vàng, những cái giá trị của di sản nó gắn với những cái cuộc sống thường ngày của người dân, những cái bức tranh thiên nhiên được tô điểm thêm bởi những cánh đồng lúa. Đến nay, địa danh Tam Cốc Bích Động đã trở thành sự lựa chọn hàng đầu của nhiều hãng lữ hành, du khách trong nước và quốc tế.
Rất nhiều du khách muốn tận mắt chiêm ngưỡng mùa vàng Tam Cốc và trải nghiệm một vùng non nước nên thơ, hữu tình.
Lần đầu tiên tôi đến đây và lần đầu tiên tôi chụp ở Tam Cốc Bích Động này thì tôi thấy đây là một cái phong cảnh của đất nước Việt Nam quá đẹp, hầu như là chẳng nơi nào có.
Tuần lễ du lịch, du khách sẽ được thưởng thức nhiều hoạt động văn hóa, nghệ thuật và du lịch đặc sắc.
Được tham quan làng nghề thêu gen Văn Lâm truyền thống, thưởng thức ẩm thực địa phương, tham gia các trò chơi truyền thống dân tộc.
Tuần lễ du lịch Sắc vàng Tam Cốc Tràng An năm 2019 được tổ chức từ nay đến hết ngày 25 tháng 5 năm 2019.